Còn tại tỉnh Lạng Sơn, với hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Một thanh niên vừa bị công an huyện Văn Lãng bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Trúc Sinh tại địa chỉ xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tăng 11 nam nữ đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy tổng hợp, khí cười.
Dao kiếm và nhiều tăng vật liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 7 trên 11 trường hợp dương tính với các chất ma túy này.